Ô tô chở các công dân đến bến xe phía Bắc Lạng Sơn để giúp họ trở về quê hương một cách thuận tiện, dễ dàng. Từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 2, Trung đoàn 123 sẽ tiếp tục tổ chức giải quyết cho các công dân trở về với gia đình sau khi hết thời hạn cách ly. Sau khi trở về sẽ tổ chức thông báo các trường hợp hết thời gian cách ly tới cơ sở y tế các tỉnh, thành phố để tiếp tục phối hợp với các địa phương nơi công dân cư trú theo dõi và giám sát tại cộng đồng. Để ngăn ngừa dịch COVID-19 xâm nhập vào địa bàn, ngày 17 tháng 2, Trung tâm Y tế huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước phối hợp với Ủy ban nhân dân xã Thống Nhất tổ chức tầm soát dịch cho 19 người đến từ thị trấn Tứ Trưng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, lưu trú tại thôn 10 cũng như một số gia đình sinh sống tại địa phương về quê tỉnh Vĩnh Phúc đón Tết Nguyên đán Canh Tý vừa qua trở về địa phương. Các cán bộ của Trung tâm Y tế huyện Bù Đăng đã tiến hành đo thân nhiệt, kiểm tra sức khỏe, nhịp thở bằng ống nghe, test nhanh đối với từng trường hợp về các dấu hiệu nếu thấy bất thường về sức khỏe như mệt mỏi, khó thở, ho sốt.
Kết quả bước đầu cho thấy tổng số 19 người đều có các chỉ số bình thường.
Trung tâm Y tế huyện Bù Đăng đã hướng dẫn việc đeo khẩu trang y tế khi giao tiếp với mọi người hoặc tham gia các hoạt động nơi công cộng, nơi đông người, giữ khoảng cách nhất định khi giao tiếp.
Thực hiện việc vệ sinh rửa tay hàng ngày, đồng thời yêu cầu khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe, báo người dân cần báo ngay cho cán bộ trạm y tế và đến thăm khám.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Một vụ cháy tại kho hàng vừa xảy ra vào khoảng 21 giờ tối qua tại chi nhánh công ty lắp ráp xe máy SYM đóng tại khu phố 6, phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, thiêu rụi hàng trăm mét vuông kho xưởng cùng với nhiều linh kiện xe máy.
Vào thời gian nói trên, bảo vệ của công ty nghe thấy tiếng nổ phát ra từ kho chứa linh kiện lắp ráp xe máy của chi nhánh công ty SYM. Khi tới thì ngọn lửa đã bùng cháy dữ dội trong kho. Bảo vệ cùng với một số người dân đã dùng vòi nước tại chỗ dập lửa nhưng bất thành do bên trong chứa nhiều linh kiện nhựa dẫn tới cháy lớn. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.

Cũng trong tối qua, trên tuyến đường biển Nguyễn Tất Thành, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy khiến một người tử vong tại chỗ.
Xe máy do ông Trương Minh Thắng trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê điều khiển, lưu thông theo hướng từ cầu Phú Lộc đến cầu Thuận Phước thì bất ngờ va chạm với một xe máy khác do một nam tài xế chưa rõ lai lịch điều khiển, lưu thông theo hướng từ quận Hải Châu về quận Liên Chiểu.
Cú đâm trực diện đã khiến cả hai tài xế bị văng xuống đường.
Ông Thắng tử vong tại chỗ, nam tài xế điều khiển xe còn lại và người ngồi sau bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Nhận được tin báo, Công an quận Thanh Khê đã khẩn trương có mặt để khoanh vùng, khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông tại khu vực.